Với phương châm nhà nước hỗ trợ, hộ gia đình thực hiện xây dựng, cộng đồng giúp đỡ.
Những năm qua, tỉnh Hà Nam đã thực hiện nhiều giải pháp huy động các nguồn lực giúp đỡ các hộ nghèo trên địa bàn.
Có nhà ở an toàn, ổn định để yên tâm lao động sản xuất vươn lên thoát nghèo.
Chồng mất sớm, bà Doãn Thị Mát ở vậy nuôi năm đứa con.
Khi các con lần lượt đi lấy chồng, bà ở một mình trong căn nhà cấp 4 chật trội rột nát.
Đầu năm 2019, với 30 triệu đồng tiền từ đề án hỗ trợ về nhà ở đối với hộ nghèo của tỉnh Hà Nam.
Cùng sự giúp đỡ của các con, họ hàng, làng xóm, bà Mát đã cất được ngôi nhà mới kiên cố. Giờ già rồi, giờ.
Đẻ một năm cô con gái cả, giờ chỉ trông vào chúng nó cơ mà. Trông vào chúng nó thì lại chồng con, nó cũng khó lắm chứ. Nhờ Đảng, nhờ Chính phủ mình mới được cái ngôi nhà thế này. Cảm ơn nhà nước với Đảng quan tâm đến hoàn cảnh chúng tôi. Theo rà soát, tỉnh Hà Nam có hơn 2.500 hộ nghèo cần hỗ trợ về nhà ở.
Đến nay, toàn tỉnh đã có gần 1.300 hộ được nhận hỗ trợ kinh phí để xây mới và sửa chữa nhà ở. Trên địa bàn của tỉnh thì cũng có.
Một số những các cái khó khăn mà ở đây chủ yếu là thứ nhất là các người nghèo mà không có đất, không có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chính vì thế đâm ra là trong cái danh sách hộ nghèo cũng có những trường hợp là.
Phải loại, phải bỏ vì không có đất để xây dựng nhà ở.
Đây là một trong những khó khăn mà Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cho chính quyền địa phương.
Cấp huyện, cấp xã là khẩn trương rà soát để hoàn thiện để có nếu những trường hợp nào mà cấp được đất luôn.
Thì có thể cấp đất ngay trong năm 2019.
Chính sách hỗ trợ xây dựng nhà ở cho người nghèo đã giúp các hộ gia đình người nghèo.
Có điều kiện để sửa chữa, xây nhà mới để ở, đồng thời góp phần giảm tỷ lệ nhà ở thiếu kiên cố.
Nhà tạm, cải thiện chỉ số.
Nhà ở trên địa bàn tỉnh. Hà Nam đặt mục tiêu hết năm 2019 sẽ hoàn thành hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo.